Chương trình trao học bổng Quỹ hạt giống Việt năm 2018 do Báo Nhân dân tổ chức vừa kết thúc tốt đẹp tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, các bộ ban ngành trung ương.
Với mục tiêu nâng cao dân trí và chất lượng nguồn nhân lực theo tinh thần quyết định số 1033 về phát triển giáo dục đào tạo và dạy nghề vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Báo Nhân dân tổ chức chương trình trao học bổng Quỹ hạt giống Việt tặng học sinh nghèo hiếu học có thành tích học tập xuất sắc năm học.
2017 2019.
Mười tám tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Qua đây đã tạo nhiều phấn khởi, tiếp thêm sức mạnh để các em an tâm đến trường, tiếp tục cố gắng và chinh phục những ước mơ cao đẹp trong tương lai.

chương trình lần này quỹ hạt giống việt đã trao tặng ba chín tỷ đồng